Liên quan đến video cho rằng cán bộ công an xảy ra xô xát với người dân tại điểm tiêm vaccine được đăng tải lên mạng xã hội.
Ngày hôm qua, lãnh đạo công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã có thông tin chính thức.
Theo đó, cơ quan chức năng đã xác minh không có việc cán bộ công an đánh đập người dân như thông tin quy kết.
Cụ thể vào chiều ngày 30 tháng 9 tại điểm tiêm vaccine phòng COVID-19 thuộc tổ 2 khu phố Phú Trung, phường Phú Chánh.
Đã xảy ra hiện tượng chen lấn, không đảm bảo thực hiện giãn cách, làm ảnh hưởng đến cán bộ y tế làm nhiệm vụ tại đây.
Công an phường Phú Chánh đã phân công một đồng chí đến điểm tiêm để hỗ trợ.
Trong quá trình mời người dân đi không đúng giờ ra khỏi khu vực cũng như nhắc nhở việc thực hiện giãn cách.
Thì một nam thanh niên sinh năm 1997 là người đến chở tiêm vaccine đã dùng điện thoại quay video.
Thế vậy thì đồng chí công an phường Phú Chánh đã yêu cầu nam thanh niên ngừng quay video và thực hiện giãn cách theo quy định.
Nhưng người này đã không chấp hành.
Sau nhiều lần nhắc nhở, nam thanh niên vẫn không chấp hành.
Đồng chí công an phường Phú Chánh đã khống chế nam thanh niên để làm rõ nội dung đoạn video trên.
Trong quá trình làm việc hoàn toàn không có hành vi đánh đập đương sự như nội dung phản ánh trên mạng xã hội.
Được biết là sau khi về nhà, nam thanh niên đã đăng tải video lên nhiều trang mạng xã hội.
Hiện đồng chí cán bộ công an trên cũng đã bị đình chỉ công tác để chờ xem xét.
nguy hiểm ngay đây